Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì buổi đối thoại về kiến nghị sửa đổi Nghị định số 38/2012 NDCP của Chính phủ.
Cùng dự có 9 hiệp hội và các doanh nghiệp thành viên thuộc các bộ Y tế, Khoa học và Công nghệ, Công thương, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện quy định và thủ tục hành chính xác nhận công bố phù hợp an toàn thực phẩm là quy định không có trong luật an toàn thực phẩm của Nghị định số 38/2012 NDCP.
Đã gây ảnh hưởng rất tiêu cực đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp thực phẩm, trong khi lại không giúp cải thiện an toàn thực phẩm.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, thì hiện Bộ Y tế có tới 21 yêu cầu ngoài luật trong việc xét duyệt xác nhận, công bố phù hợp an toàn thực phẩm.
Có nhiều yêu cầu không có trong luật, không phải là chỉ tiêu an toàn thực phẩm, thậm chí phản khoa học của Cục An toàn thực phẩm. Sau nhiều lần kiến nghị vẫn không được Bộ Y tế tiếp thu.
Chúng tôi cũng rất mong rằng về phía bên Bộ Y tế và Chính phủ sẽ có cái xem xét đến cái quá trình hiện nay trong suốt nhiều năm vừa qua, trên cơ sở về vấn đề cái việc trong cái điều kiện khi chúng ta chưa có những cái quy chuẩn đầy đủ thì ta áp dụng cái biện pháp về vấn đề công bố phù an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện thì cái công bố đó lại cần phải có một cái xác nhận và cái thủ tục xác nhận đó đang làm cho cái việc hoạt động của các doanh nghiệp gặp những cái khó khăn do vấn đề là thời gian.
Vấn đề về công sức và do vấn đề về tiền của.
Anh em có báo cáo tôi là sẽ báo cáo với Bộ Khoa học Công nghệ để ban hành cái quy chuẩn trên cái nội dung, cái tinh thần của các quy định về phù hợp an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên thì sau đó chúng tôi chỉ đạo về các anh em làm ấy, thì có công văn sang bên Bộ Khoa học Công nghệ là tất cả những cái quy định phù hợp an toàn thực phẩm là chúng tôi bản chất của nó là quy chuẩn.
Cho nên chúng tôi có chuyển đề nghị sang bên Bộ Khoa học Công nghệ, đề nghị là cho phép là chuyển.
Những nội dung công bố phù hợp quy định an toàn thực phẩm này, vì trong đó có rất nhiều cái tiêu chuẩn, những phương pháp, cái điều kiện trở thành quy chuẩn.
Nhưng đến nay thì chính thức là bên các đồng chí bên Bộ Khoa học Công nghệ nói rằng là chưa được.
Bộ Y tế đã cùng với Bộ Khoa học Công nghệ để phối hợp và như anh Cường có nói là đã có công văn gửi sang và về phía Bộ Khoa học Công nghệ cũng đã có công văn trả lời.
Trong cái Bộ Y tế em thấy là bản thân đồng chí Cường, Thứ trưởng thì đã nêu là.
Thống nhất với cái việc mà ý kiến của VASEP và các cái đơn vị là ta nên bãi bỏ cái đó.
Các quy định mà phải cấp việc xác nhận theo cái quy định an toàn mà do Bộ Y tế quy định. Cái điều.
Này nếu mà đối chiếu báo cáo Phó Thủ tướng nhìn vào luật là trái với quy định của luật.
Cho nên những đã trái này thì chắc chắn tôi nghĩ là trong thời gian tới chúng ta phải sửa đổi và chúng ta phải thực hiện theo đúng quy định của luật.
Nghị quyết 19 của Chính phủ đã yêu cầu bãi bỏ thủ tục bất hợp lý này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã hai lần trực tiếp chỉ đạo.
Bộ Y tế sửa đổi trong cuộc họp ngày 13 tháng 5 năm 2017 và ngày 21 tháng 7 năm 2017.
Thế nhưng cho đến nay, Bộ Y tế vẫn không tiếp thu để sửa đổi các vướng mắc này.